Nếu như thành phố Hồ Chí Minh đã có số ca tử vong giảm sâu nhất trong nửa năm qua.
Thì Quảng Ninh lại lo dịch bùng phát.
Cụ thể, chính quyền thành phố Hạ Long, Quảng Ninh vừa yêu cầu cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Không tham gia ăn uống tại các nhà hàng.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long, Quảng Ninh cho biết, từ 6 giờ hôm nay ngày 7 tháng 1.
Địa phương này yêu cầu cán bộ đảng viên, công chức viên chức trong hệ thống chính trị.
Từ thành phố đến cơ sở, nêu gương trong việc thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, mỗi cán bộ đảng viên, công chức viên chức không tham gia các hoạt động tập trung đông người.
Không ra khỏi địa bàn tỉnh Quảng Ninh khi không có việc thực sự cấp thiết.
Vận động người thân bạn bè không tổ chức tập trung ăn uống đông người, tiệc cưới, tiệc mừng, đám giỗ.
Trong trường hợp người thân qua đời, tổ chức trang trọng nhưng gọn nhẹ, văn minh.
Đặc biệt là từ 6 giờ ngày bảy tháng 1, không tham gia ăn uống tại các nhà hàng, quán ăn cho đến khi có chỉ đạo mới.
Theo lý giải của Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long, trong những ngày gần đây.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn diễn biến phức tạp khó lường.
Xuất hiện một số ổ dịch và các ca nhiễm mới trong cộng đồng liên quan đến các nhà hàng quán ăn.